Tại Đồng Nai, trong khi một số công trình xây dựng trái phép không phép quy mô lớn mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Vẫn chưa được cơ quan chức năng xử lý rứt điểm thì lại diễn ra việc gần 500 căn nhà biệt thự, nhà liền kề xây dựng không phép.
Ở xã Đồi 61 huyện Trảng Bom. Trước vụ việc đang gây bức xúc dư luận địa phương, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các cơ quan chức năng.
Vào cuộc sớm làm rõ xử lý nghiệp.
Dự án khu dân cư Tân Thịnh ở xã Đồi 61 huyện Trảng Bom do công ty cổ phần đầu tư LDG làm chủ đầu tư, quy mô hơn 18 hectare.
Tổng vốn đầu tư hơn 268 tỷ đồng, thực hiện đến tháng 12 năm 2023, dù chưa có giấy phép xây dựng và chưa hoàn thành một số thủ tục.
Về đất đai theo quy định, nhưng chủ đầu tư đã ngang nhiên xây dựng hoàn thiện phần thô 488 căn nhà.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu ngừng thi công và ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính với số tiền.
75 triệu đồng, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các đơn vị chức năng khẩn trương làm rõ.
Kịp thời xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.